hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thạnh Ninh, xã Thạnh Thới Thuận, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, bị công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã cũng vì tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên.
Quan đến các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.